Trong chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy và cán bộ chủ chốt của thành phố Hải Phòng.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành cho biết, sau 2,5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố.
Hải Phòng đã đạt được kết quả toàn diện, một số ngành, lĩnh vực có bước phát triển mạnh mẽ, đột phá, nổi bật.
Hệ thống chính trị của thành phố được xây dựng củng cố, bảo đảm đồng bộ, hoạt động thông suốt, hiệu lực, hiệu quả, có nhiều đổi mới sáng tạo.
Vai trò lãnh đạo toàn diện của thành ủy và các cấp ủy được bảo đảm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, vận động nhân dân được quan tâm chỉ đạo triển khai đồng bộ, có nhiều đổi mới và đạt hiệu quả cao.
Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đã hoàn thành mục tiêu nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố đề ra cho năm 2015.
Như tổng sản phẩm trong nước GRDP của thành phố luôn tăng trên 10,5% trên năm.
Thu nội địa vượt mục tiêu 20.000 tỷ đồng trước 3 năm, ngay từ năm 2017 đã đạt 21.909 tỷ đồng.
Các chỉ tiêu còn lại đều được nhận định sẽ hoàn thành vượt mức trước khi kết thúc nhiệm kỳ, như sản lượng hàng hóa qua cảng Hải Phòng.
Lượng khách du lịch dự kiến sẽ vượt mục tiêu trước 2 năm, lần lượt năm 2018 ước đạt 110 triệu tấn và 7,79 triệu lượt khách.
Môi trường đầu tư của thành phố được cải thiện mạnh mẽ, có chuyển biến tích cực.
Hải Phòng trở thành một trong những địa phương có môi trường hấp dẫn nhất đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tổng vốn đầu tư FDI từ đầu nhiệm kỳ đến nay đạt trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng trước những phát triển vượt bậc của thành phố Hải Phòng.
Ghi nhận đến nay, thành phố Hải Phòng đã thực hiện thành công và vượt nhiều chỉ tiêu của nghị quyết số 32 ngày 5 tháng 8 năm 2003 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Kinh tế xã hội thành phố tăng trưởng ở mức cao, an ninh quốc phòng được tăng cường, trật tự trị an xã hội có nhiều tiến bộ.
Môi trường sống tại thành phố ngày càng bình an, tạo sự tin tưởng nhiều hơn của nhân dân, nhà đầu tư và du khách.
Chủ tịch Quốc hội đặc biệt khen ngợi Hải.
Phòng đã làm tốt công tác thu hồi đất, giải phóng mặt bằng, bố trí tái định cư nơi ở mới cho người dân.
Trong 2 năm gần đây, thành phố đã thu hồi hơn 3.773 ha đất, tương ứng 35.664 hộ dân ảnh hưởng, nhưng số đơn thư khiếu kiện rất ít.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc Thành ủy Hải Phòng đã phân công tất cả các đồng chí trong Ban Thường vụ Thành ủy xuống địa bàn lắng nghe.
Kịp thời giải quyết khiếu nại của người dân là một cách làm hay, cần được nêu gương trong công tác dân vận.
Nhấn mạnh dư địa phát triển của thành phố Hải Phòng còn rất lớn.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn thành phố Hải Phòng không được thỏa mãn.
Hải Phòng cần tiếp tục quán triệt bám sát các nghị quyết của Trung ương và thành phố để làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, phát huy nhịp độ tăng trưởng kinh tế, giữ vững và tăng cường công tác quốc phòng an ninh, bảo đảm trị an xã hội.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng với truyền thống của thành phố, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ phát huy những kết quả đã đạt được.
Nỗ lực xây dựng thành phố Hoa Phượng Đỏ thành trọng điểm phát triển năng động của cả nước.
Trước đó, trong sáng ngày 9 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến dự cắt băng khai trương Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Hải Phòng.
Bệnh viện thứ 7 trong hệ thống y tế Vinmec. Thăm tổ hợp sản xuất ô tô VinFast.